Trong hai ngày 23 và ngày 24 tháng 3, đại diện Việt Nam và gần 40 quốc gia trong khối Pháp ngữ.
Đã tham dự Ngày hội Pháp ngữ diễn ra ở tỉnh Seine-et-Marne thuộc ngoại ô phía đông nam Paris, Pháp.
Đây là sự kiện được tổ chức định kỳ 2 năm một lần tại địa phương này và là lần thứ hai.
Trung tâm Văn hóa Việt Nam tại Pháp đại diện cho Việt Nam tham dự sự kiện tuần Pháp ngữ.
Bên cạnh các hoạt động gặp gỡ, trao đổi về việc phát triển tiếng Pháp, đây còn là dịp để các nước.
Quảng bá về văn hóa truyền thống, ẩm thực và du lịch đến bạn bè quốc tế.
Đồng thời thể hiện quan hệ hữu nghị, hợp tác nội khối Pháp ngữ.
Sự tham gia của Việt Nam, một thành viên của Tổ chức Quốc tế Pháp ngữ, góp phần to lớn vào thành công của sự kiện.
Đây là một dịp rất tốt để người dân địa phương và khách quốc tế hiểu rõ hơn về nền văn hóa đậm đà bản sắc dân tộc của Việt Nam.
Những cái ngày hội như thế này là những cái dịp để mà những người dân của cái cộng đồng Pháp ngữ hiểu biết lẫn nhau.
Hiểu biết thêm về cái văn.
Và chúng tôi cho rằng là đây là một trong những cái hoạt động mà nó rất là thú vị và nó mang lại những cái gọi là cái sự thân thiện giữa cái người dân của các nước Pháp ngữ.
Ngay trong ngày đầu tiên, người dân địa phương cùng đại diện các nước hòa trong không khí lễ hội đa màu sắc, đa văn hóa.
Những nét văn hóa đặc trưng của Việt Nam như trang phục áo dài truyền thống, âm nhạc và nhạc cụ dân tộc.
Cũng như các địa danh du lịch nổi tiếng, các sản phẩm du lịch đặc sắc và ẩm thực.
Đã được giới thiệu đến đông đảo bạn bè quốc tế và để lại ấn tượng sâu sắc.